Hiện nay thời tiết tại một số địa phương trên cả nước đang trong tình trạng rét đậm rét hại.
Chính vì vậy một số người dân đã tìm các cách để có thể chống rét, trong đó có việc đốt than củi sưởi ấm.
Tuy nhiên do không biết cách sử dụng nên mới đây đã có 6 người dân ở tỉnh Hà Tĩnh đã phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch do bị ngộ độc khí CO khi đốt than củi sưởi ấm.
Bệnh nhân Nguyễn Tiến Tình, 45 tuổi, quê ở xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, là một trong 6 bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, rối loạn nhịp thở, trụy mạch.
Người nhà bệnh nhân cho biết do trời rét nên gia đình anh Tình đã đóng kín cửa rồi đốt than sửa ấm.
Sáng hôm sau, người nhà phát hiện vợ con và anh Tình nằm hôn mê trên giường. Tôi lại là chỗ là cửa đóng ấy, thì tôi kêu ngay là đào cửa ra thì thấy là vợ thì nằm trên giường.
bệnh nhân nguyễn tiến tình bốn mươi năm tuổi quê ở xã kỳ khang huyện kỳ anh tỉnh hà tĩnh đã phát hiện vợ con và anh tình nằm hôn mê trên giường
Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh cho biết hiện nay trên địa bàn hai huyện Cẩm Xuyên và Kỳ Anh có tổng cộng 6 bệnh nhân bị ngộ độc khí CO do đốt than sưởi ấm.
Và nếu các bệnh nhân không được phát hiện và điều trị kịp thời sẽ gây ra tử vong hoặc để lại các di chứng về thần kinh.
Đối với những trường hợp mà trời mưa rét như thế này thì người dân không nên dùng than củi để sưởi ấm, nhất là ở trong phòng kín.
Nếu mà bắt buộc phải sử dụng để làm ấm cơ thể lên thì cố gắng phải mở cửa sổ ra.
Hiện thời tiết trên địa.
Bàn Hà Tĩnh vẫn đang còn rét đậm nên các bác sĩ khuyến cáo người dân trong điều kiện thời tiết lạnh rét mùa đông.
Tuyệt đối không được sửa ấm bằng đốt than củi trong nhà đóng kín nhằm chống ngộ độc khí co và ảnh hưởng đến sức khỏe của bản thân và gia đình.